Sự tranh lệch không nhỏ giữa giá mua điện cũng như chưa có hướng dẫn cụ thể để phân biệt giữa mặt trời áp mái và mặt đất.
Nên đã gây ra nhiều lúng túng cho các nhà đầu tư và ngành điện lực tại Đắk Lắk.
Phản ánh sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn có cái nhìn rõ hơn về vấn đề này.
Điện mặt trời là nguồn năng lượng sạch được chính phủ khuyến khích phát triển theo quyết định số 13 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều hộ dân đã đầu tư không chỉ do chi phí ngày càng thấp mà còn hy vọng vào nguồn thu từ điện mặt trời khi bán lại cho ngành điện lực.
Theo thống kê tính đến hết tháng 8 năm 2020, toàn tỉnh Đắk Lắk có khoảng 2.000 công trình điện mặt trời áp mái.
đã hòa vào lưới điện với tổng công suất hơn 122 kwh.
Tôi thấy là cái việc lắp đặt pin năng lượng mặt trời thì cũng có cái hiệu quả kinh tế của gia đình.
Sau khi tìm hiểu xong rồi tôi quyết định đầu tư về cái lắp đặt ở trên mái nhà với cái công suất là 60 kW. Thì cái.
Chi phí lắp đặt thì cỡ khoảng là 600 triệu đồng.
tiềm năng lợi thế và xu thế phát triển
Phát triển nguồn năng lượng điện mặt trời áp mái là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên cũng trong khoảng 5 điều 3 của quyết định số 13 chỉ nêu.
Hệ thống điện mặt trời mái nhà là hệ thống điện mặt trời có các tấm quang điện.
Được lắp đặt trên mái nhà của công trình xây dựng và có công suất không quá 1 MW.
Vì vậy trên thực tế tại Đắk Lắk, các công trình được phê duyệt và hòa vào lưới điện.
Chỉ có công suất nhỏ từ 30 đến 100 kwh được lắp đặt trực tiếp trên mái nhà của các hộ dân.
Có những công trình trên dưới 1 MW được xây dựng trên diện tích lớn như trang trại trồng trọt.
Chăn nuôi rộng hàng nghìn mét vuông thì chưa có hướng dẫn cụ thể để phân định là điện mặt trời mặt đất.
Hay áp mái nên gây nhiều khó khăn cho nhà đầu tư và cơ quan chức năng.
Đến nay thì Bộ Công Thương vẫn chưa có cái hướng dẫn cụ thể thì cho điện lực làm.
Các cái công ty điện lực giống như tập đoàn ngành điện làm thì nếu mà có cái quyết định đó rõ ràng hơn.
Thì sẽ dễ dàng hơn cho đơn vị. Theo biểu.
Giá thì giá mua điện mặt trời áp mái khoảng hơn 1.900 đồng một kwh.
Trong khi giá mua điện mặt trời mặt đất là khoảng hơn 1.600 đồng một kwh.
Qua đó cho thấy có sự tranh lệch về giá tiền không nhỏ nếu số lượng thu mua điện lớn.
và kéo dài trong 20 năm như cam kết mua bán điện.
Vì vậy, việc thống nhất và hướng dẫn quy định chặt chẽ các khái niệm giữa điện mặt trời áp mái.
Và mặt đất là rất cần thiết, sẽ không gây lúng túng trong quá trình triển khai thực hiện giữa chủ đầu tư và ngành điện lực.
Và quan trọng nhất là tránh tạo điều kiện để phát sinh tiêu cực trong quá trình phát triển điện mặt trời áp mái tại các địa phương.